Kính chào và mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 online ngày 28 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là thông tin mà phóng viên vừa chuyển về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Vào sáng nay, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ án xảy ra trên đường Trần Đại Nghĩa.
Khiến một người nguy kịch, đồng thời truy tìm những người có liên quan.
Trước đó khoảng 20 h 30 phút ngày 27 tháng 3, một thanh niên khoảng 30 tuổi đi bộ trên đường Trần Đại Nghĩa.
Khi đến trước địa chỉ 222 phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, thì bị bốn thanh niên đi trên hai xe máy chạy đến chặn đầu.
Một trong bốn người này đã rút dao tấn công khiến nam thanh niên gục tại chỗ. Gây án xong, nhóm hung thủ bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau đó nạn nhân được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Nhận tin báo, Công an quận Bình Tân cùng các đơn vị liên quan đã đến khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai các nhân chứng để làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ việc, đồng thời truy tìm nhóm người liên quan.
Cũng trong sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã tống đạt quyết định khởi tố.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Hoan, chú tại xã Đắc Huyên, huyện Cư Rút để điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 21 tháng 3, sau khi uống rượu, ông Quách Văn Quyện đã xảy ra mâu thuẫn với vợ là bà Nguyễn Thị Liên.
Sau đó bà Liên chạy sang nhà hàng xóm rồi điện thoại cho con trai là Nguyễn Văn Hoan về.
Khoảng 23 giờ cùng ngày, Hoan về tới nhà thì xảy ra cãi vã, xô xát với cha dượng là ông Quyện.
Hoan đã dùng dao đâm ông Quyện vào vùng bụng. Do vết thương quá nặng, nạn nhân đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Hoan đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến chiều ngày 22 tháng 3 thì đến công an huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Đối tượng Điểu Thanh Hà, trú tại phường Phú Đức, thị xã Bình Long vừa bị công an huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước ra quyết định khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Hà đang trên đường mua ma túy để bán lại cho các con nghiện, thu giữ hai gói ni lông và một gói giấy bạc đựng ma túy dạng heroin và một số vật dụng liên quan.
Tại cơ quan công an, Hà khai nhận nghiện ma túy từ năm 2003, đã nhiều lần cai nghiện bắt buộc nhưng vẫn tái nghiện.
Nên nảy sinh ý định mua ma túy về vừa sử dụng và bán lại để kiếm lời.
Qua công tác nắm tình hình, Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã bắt quả tang 4 đối tượng gồm Nguyễn Quang Duy, Trần Văn Quý, Võ Ngọc Tráng và Vũ Anh Tuấn đang tổ chức đánh bạc tại số nhà 236 Hùng Vương, phường Hải Châu 2, quận Hải Châu.
Các đối tượng khai nhận đã rủ nhau sát phạt ăn thua mỗi ván từ 20 đến 40 nghìn đồng.
Tại sòng bạc, công an phường Hải Châu 2 đã thu giữ nhiều bộ bài tay và hơn 11 triệu đồng. Hiện lực lượng công an đang tạm giữ các đối tượng và vật chứng để tiếp tục điều tra.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh trong các bản tin thời sự về tình trạng trộm cắp tài sản trong mùa thu hoạch điều.
Trước những diễn biến phức tạp về tình hình trộm cắp tài sản, cùng với công tác tuyên truyền để người dân cảnh giác phòng ngừa, lực lượng công an tỉnh Bình Phước đã và đang triển khai nhiều biện pháp kiên quyết đấu tranh tấn công tội phạm và nhiều vụ án đã được khám phá.
Lợi dụng thời điểm mùa điều, nhiều lao động mùa vụ từ các nơi đến địa bàn hái điều thuê, các đối tượng trộm cắp tài sản đã gia tăng hoạt động.
Công an huyện Bù Đăng đã chủ động tuyên truyền, làm tốt công tác phòng ngừa xã hội và tổ chức các biện pháp nghiệp vụ, chủ động trong đấu tranh ngăn chặn tội phạm.
Chúng tôi thường xuyên duy trì là trao đổi thông tin với công an huyện Đắk Rờ Lấp và công an huyện Phú Riềng, Bù Gia Mập rồi Đồng Phú.
Cho nên là cái công tác quản lý đối tượng tại chỗ cũng như là các đối tượng hoạt động di động thì chúng tôi cũng phải có cái quan tâm để mà.
Chỉ đạo lực lượng vừa phòng ngừa là tại chỗ và phối kết hợp là trao đổi thông tin với cái địa bàn ở ngoài huyện.
Vũ Minh Hoàng, 24 tuổi, Đỗ Đức Đạt, 23 tuổi, cùng chú tại xã Đức Liễu, huyện Bù Đăng và Đồng Văn Hậu, 20 tuổi, chú tại xã Phú Riềng, huyện Phú Riềng.
Là ba đối tượng trong băng nhóm trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, vừa bị công an huyện Bù Đăng triệt phá.
Nhóm này đã gây ra vụ trộm 15 chỉ vàng.
Ba điện thoại di động và 1.500.000 đồng tại gia đình bà Phạm Thị Tới ở thôn 10 xã Đức Liễu.
Các đối tượng trong băng nhóm này đều sử dụng ma túy.
Thả xe xuống dưới bên nhà bên hông nhà, rồi mới Đạt mới đẩy ra đằng sau. Thì tôi canh đằng sau, Đạt dùng kéo cắt lỗ hổng cửa để thọt tay mở khóa. Trước đó vào đêm ngày 14 tháng 2 năm 2016, Hoàng và Đạt đã trộm cắp chiếc xe Exciter của một người để trong lô cao su tại thôn 3 xã Đức Liễu.
Chiếc xe được Đồng Văn Hậu mang đi tiêu thụ lấy 8 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Còn đây là Chu Văn Hải Lưu, 23 tuổi, trú tại thôn 2, xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng.
Lợi dụng gia đình chị Hà Thị Phấn ở cùng xã đi vắng, Lưu phá cửa đột nhập vào nhà, lấy đi chiếc két sắt của gia đình, trở ra khu vực vắng vẻ.
Rồi phá kết trộm cắp được.
Gần 10 triệu đồng và một số vàng trang sức.
Lực lượng công an huyện Bù Đăng đã tăng cường công tác tuyên truyền vận động người dân nêu cao tinh thần cảnh giác, bảo vệ tài sản.
Chủ động triển khai thực hiện các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ, quyết liệt đấu tranh trấn áp tội phạm.
Công an huyện Bù Đăng đã làm rõ hơn 10 vụ trộm cắp tài sản, bắt giữ 8 đối tượng.
Các vụ trộm cắp tài sản được ngăn chặn kịp thời, từ đó đã ổn định được dư luận trong quần chúng nhân dân.
Và người dân càng nêu cao tinh thần cảnh giác, phòng ngừa, tố giác tội phạm.
Bản tin tiếp tục với một thông tin từ Gia Lai.
Công an tỉnh Gia Lai và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh cho biết đang vào cuộc để điều tra nguyên nhân vụ cháy kho chứa sắn khô của doanh nghiệp tư nhân Phú Lợi.
Thuộc xã Iade, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Khi mà tính đến ngày hôm qua, vụ cháy đã diễn ra được 4 ngày nhưng vẫn không thể dập tắt.
Tại hiện trường, lửa vẫn cháy âm ỉ trên đống sắn khô xuất khẩu.
Dù lực lượng chữa cháy đã khoanh vùng ngọn lửa tránh lây lan nhưng chưa dập tắt nổi đám cháy.
Cảnh sát chữa cháy đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ và bơm trên 1.000 mét khối nước cứu hỏa.
Hiện tại cảnh sát chữa cháy chưa thể vào bên trong kho để triệt tiêu ngọn lửa.
Do hơi nóng, mùi hắc nồng nặc, nhà kho đang trong tình trạng có thể đổ sập bất cứ lúc nào.
Biện pháp trước mắt mà lực lượng cứu hỏa thường xuyên túc trực đề phòng đám cháy lây lan xung quanh và bảo vệ hiện trường.
Thu mua phế liệu là một trong những hình thức kinh doanh làm sạch môi trường, giải quyết việc làm và tăng thu nhập cho nhiều lao động.
Tuy nhiên hiện nay, hình thức kinh doanh này đang phát triển một cách tự phát, gây ra nhiều hệ lụy về ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng đến mỹ quan và tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ, đe dọa đến sức khỏe, tính mạng của nhiều người dân.
Đây là hiện trường một điểm thu mua phế liệu của gia đình chị Bùi Thị Bình ở thôn 9, xã Triệu Vân, huyện Triệu Phong.
Trong khi đang phân loại để vận chuyển phế liệu lên xe ô tô thì một đầu đạn trong bao sắt vụn bất ngờ phát nổ khiến cho 5 người bị thương.
Trong đó có hai người bị thương nặng phải cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Biết trong đó là có chất nổ. Trong lúc ở trên kia họ về mua lại thì lại họ phân loại mảnh riêng mà lại sắt riêng.
Trong lúc mấy người cùng nhau để hốt lên cân thì không ngờ là trong đó bộc phát là chất nổ, là sự bất ngờ thôi.
Hiện nay trên địa bàn huyện Triệu Phong có hàng chục điểm thu mua phế liệu nằm rải rác tại các khu dân cư.
Phế liệu được gom từ nhiều nguồn khác nhau với đầy đủ chủng loại như giấy, ni lông, nhựa, sắt, thép, TV, tủ lạnh.
Và có.
Rất nhiều phế liệu sót lại sau chiến tranh có nguy cơ gây cháy nổ như đạn và bình ga.
Nhưng các chủ cơ sở vẫn thiếu ý thức trong thu mua và tập kết.
Bên cạnh đó, hầu như các cơ sở kinh doanh đều để phế liệu ngoài trời, không có mái che, nước mưa chảy vào phế liệu.
Mang theo các chất độc hại chảy ra môi trường, ngấm vào đất.
Những nguy cơ tiềm ẩn từ hình thức kinh doanh này không phải người dân nào cũng nhận ra. Nói chung là từ xưa nay tôi ở đây, nói chung là cái phế liệu này buôn bán chưa có cái gì.
Ngại. Nói chung đầu đạn các thứ này cái thứ kia có chất nguy hiểm là họ bỏ xuống cái hầm này.
Mà mình là có biết cái nghi vấn rồi là có trung chủ làm việc với anh em đây và điện về cho.
Trên về lấy lại.
Cái môi trường này trước mắt thì nhìn thấy đó mà mình chưa có cái gì điều kiện gì trở ngại hết.
Còn về phía sau thì cái nó mình rõ.
Các cơ sở kinh doanh phế liệu trên địa bàn huyện dù có giấy phép kinh doanh hoặc chưa có giấy phép kinh doanh.
Thì việc thu mua các chủng loại tại đây cũng rất khó quản lý.
Và đây cũng đang là vấn đề nan giải.
Cho chính quyền địa phương và các ngành chức năng hiện nay.
Vân là có ba cái điểm thu mua phế liệu lớn ở Sinh Thái một điểm, thôn 9 một điểm và thôn 8 một điểm, hầu hết là nằm ở trong khu dân cư. Chính vì vậy nó ảnh hưởng về cái môi trường sinh hoạt của dân. Ủy ban xã cần phối hợp với các ban quân sự của huyện xã rồi là công an xã phải quán triệt lại về vấn đề thu mua phế liệu có chất nổ trên địa bàn, tuyên truyền cho mọi dân là khi gặp thấy bom mìn mà vật liệu có nghi là nổ thì phải báo cáo cái cơ quan chức năng để kiểm soát.
Đồn xã có lập đề án để mà chuyển các cái vị trí thu mua phế liệu này ra khu dân cư.
Để bảo đảm an toàn tính mạng và môi trường sống.
Thu mua phế liệu góp phần không nhỏ trong việc thu gom rác thải sinh hoạt phân tán.
Đến với các tỉnh miền Trung, trong 3 ngày tới, từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù vào đêm và sáng, với nhiệt độ cao nhất ngày không vượt qua ngưỡng 26 độ.
Trong khi đó, từ Quảng Bình đến Huế.
Trời nhiều mây và có mưa nhỏ vài nơi về đêm và sáng.
Đến trưa chiều hửng nắng, cùng nền nhiệt độ tăng dần mỗi ngày từ 28 đến 30 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trời có mây thay đổi, mưa xảy ra không nhiều.
Từ ngày 31, trời có nắng trên hầu khắp khu vực.
Cùng nhiệt độ trưa chiều lúc này đồng loạt tăng lên từ 30 đến 33 độ và hầu như không có mưa.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, dự báo trong 3 ngày tới tiếp tục duy trì trạng thái ổn định.
Trời có mây thay đổi, lạnh về.
Đêm và sáng, đến trưa chiều cường độ nắng nhiều nên nhiệt độ tăng lên cao từ 31 đến 34 độ.
Thậm chí có nơi xấp xỉ 35 độ.
Trong khi đó, các tỉnh Nam Bộ, thời tiết sẽ mát mẻ trong khoảng thời gian tối muộn.
Đêm và sáng với nhiệt độ từ 23 đến 26 độ.
Thời điểm sau 10 giờ sáng đến 16 giờ chiều sẽ là lúc nhiệt độ tăng nhanh với cao nhất ngày.
Xấp xỉ 33 đến 36 độ đối với các tỉnh miền Đông.
Trong khi đó miền Tây sẽ giảm nhẹ hơn từ 1 đến 2 độ.
Thường phổ biến từ 33 đến 34 độ.
Những thông tin dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.